Một sự việc đau lòng đã xảy ra vào khoảng 8 rưỡi tối ngày hôm qua tại sân chơi giữa hai tòa HH1 và HH2.
Thuộc khu trung cư HH Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Người dân nghe thấy tiếng động mạnh ngoài sân, sau khi kiểm tra phát hiện thấy một thi thể cháu bé sơ sinh đã tử vong.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường xử lý vụ việc.
Đến khoảng 0 giờ 30 phút sáng nay, tức là sau gần 4 giờ rà soát, cơ quan chức năng xác định người tình nghi ném bé sơ sinh xuống đất.
Tại tầng 31 nhà HH2A. Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an đã mời hai cô gái còn rất trẻ.
Có độ tuổi khoảng từ 20 đến 25 về công an quận Hoàng Mai để làm rõ và hiện nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra.